Bộ Quốc phòng tổ chức lễ tổng kết trao giải thưởng Tuổi trẻ sáng tạo trong quân đội lần thứ 18 cho 221 công trình sáng kiến đạt giải.
Phát biểu tại lễ trao giải thưởng, Thượng tướng Lương Cường, Bí thư Trung ương Đảng, Chủ nhiệm Tổng cục Chính trị Quân đội Nhân dân Việt Nam nhấn mạnh.
Những năm qua, công tác khoa học công nghệ quân sự trong toàn quân đã đạt nhiều kết quả quan trọng.
Trong đó, phong trào sáng tạo trẻ trong quân đội là điểm sáng được triển khai sâu rộng.
Tham gia giải thưởng Tuổi trẻ sáng tạo trong quân đội lần thứ 18, có 444 công trình sáng kiến của 790 tác giả.
Đồng tác giả thuộc 35 đơn vị trực thuộc Quân ủy Trung ương, Bộ Quốc phòng tham gia.
Trong đó có 412 công trình sáng kiến đủ điều kiện để các hội đồng chuyên ngành thẩm định, đánh giá và đề nghị trao giải.
Tại buổi lễ, Tổng cục Chính trị Quân đội Nhân dân Việt Nam đã trao giải thưởng Tuổi trẻ sáng tạo trong quân đội lần thứ 18 cho 221 công trình sáng kiến đạt giải.
Điểm nổi bật của giải thưởng năm nay là tính mới.
Tính sáng tạo và tính ứng dụng thực tế trong huấn luyện, sẵn sàng chiến đấu, lao động sản xuất, học tập sinh hoạt, chăm sóc sức khỏe bộ đội nhân dân, bảo vệ môi trường.
Đây cũng là tiêu chí quan trọng nhất mà các công trình sáng kiến tham dự giải thưởng Tuổi trẻ sáng tạo trong quân đội lần này đã hiện thực hóa một cách sinh động, khoa học.